Do chậm trễ trong việc hoàn thiện phụ lục hợp đồng triển khai thu phí tự động không dừng.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đưa ra thời hạn tạm dừng thu phí kể từ 18 h ngày hôm nay mười tháng 7.
Với 4 dự án bot giao thông.
Tuy nhiên, việc này vấp phải phản ứng quyết liệt từ Hiệp hội các nhà đầu tư công trình giao thông đường bộ Việt Nam.
Sau đó, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải đã chỉ đạo rút lại yêu cầu tạm dừng thu phí.
Lúc này, câu hỏi được đặt ra tại sao một quy định được ban hành rồi lại phải thu hồi?
Mời quý vị theo dõi phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Bốn dự án BOT nói trên.
Bộ Phú Gia Phước Tượng, trạm thu phí Bắc Hải Vân, dự án mở rộng quốc lộ 1 qua tỉnh Khánh Hòa, trạm Cam Thịnh, dự án mở rộng quốc lộ 1 đoạn Cần Thơ Phụng Hiệp, dự án mở rộng quốc lộ 14 đoạn thành phố Pleiku đến cầu 110 với hai trạm thu phí. Lý do được đưa ra là do các nhà đầu tư này chưa ký kết phụ lục hợp đồng thu phí không dừng. Tuy nhiên, trong một cuộc họp sau khi ban hành quyết định này, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải xác nhận bốn nhà đầu.
Tư này đã ký phụ lục hợp đồng thu phí không dừng. Tại hội nghị tiếp thu kiến nghị của các nhà đầu tư trong việc triển khai thu phí không dừng.
Các nhà đầu tư bot đã tiếp tục không đồng tình với chính sách về thu phí không dừng của Bộ Giao thông Vận tải.
Cụ thể, Bộ Giao thông Vận tải bắt buộc các dự án phải trích từ 2% đến 4,5%, thậm chí 7% doanh thu làn không dừng.
Các nhà đầu tư BOT cho rằng đây là điều không hợp lý cần được làm rõ.
Chúng tôi đề nghị làm rõ cơ sở nào là tăng cái mức phí này.
Và chúng tôi cũng đề nghị là nếu tăng cái mức phí thì Bộ Giao thông Vận tải phải có văn bản kiến nghị các nhà đầu tư trên cơ sở văn bản của đơn vị VETC.
Bởi vì lâu nay giữa chúng tôi với đơn vị VETC đã ký cái mức phí và hai bên vẫn hoạt động bình thường, vẫn thu phí bình thường.
Nên là vừa rồi có cái văn bản của Bộ Giao thông Vận tải tăng cái mức phí như vậy là chúng tôi đề nghị phải làm rõ.
Ngoài ra, chi phí lắp đặt thu phí không dừng etc.
Cũng khiến phương án tài chính của dự án tăng hàng trăm tỷ đồng và kéo dài thời gian thu phí 1 đến 2 năm.
Kiến nghị của các doanh nghiệp là muốn tự đàm phán với đơn vị cung cấp dịch vụ etc.
Thay vì Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu họ phải trả theo tỷ lệ doanh thu.
Việc này nó phải được cân bằng lợi ích hài hòa.
Nhà nước phải đứng ra làm điều tiết để hai bên cùng đàm phán, để hai nhà đầu tư cùng đàm phán. Tránh.
Tránh đi việc như Bộ Giao thông vận tải hiện nay là đang áp đặt cái tỷ lệ thu phí.
Tỷ lệ thu phí cho giữa nhà đầu tư ETC và BOT.
Trong khi đó, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho rằng tổng vốn đầu tư để lắp đặt thu phí không dừng.
Tại 44 trạm bot trên toàn quốc giai đoạn 1 là 1.700 tỷ đồng và sẽ được phân bổ hợp lý, công bằng cho các dự án.
Trạm gần thành phố với lưu lượng xe cao thì tỷ lệ trích phần trăm phải cao.
Trạm nhỏ có doanh thu thấp thì trích phần trăm vừa phải.
Đây cũng là vấn đề mà các nhà đầu tư bot phản ứng mạnh và cho rằng.
Bộ Giao thông Vận tải đang can thiệp quá sâu vào kinh doanh của doanh nghiệp.
Đó là những nguyên nhân cơ bản dẫn đến một quyết định đã ban hành nhưng phải thu hồi của Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đề cập đến vấn đề này trong các bản tin sau.